Một bước quan trọng tiến tới gia nhập Liên minh châu Âu EU khi nước này hoàn tất trả lời bộ câu hỏi cần thiết.
Để Ủy ban châu Âu EC khuyến nghị lên Hội đồng Liên minh châu Âu EU.
Từ đó tiến tới bắt đầu thảo luận về khả năng kết nạp nước này.
Trước đó, Ukraine đã nộp đơn xin gia nhập EU theo thủ tục khẩn cấp.
Lãnh đạo các quốc gia thành viên EU đã nhất trí khởi động quá trình tiếp nhập Ukraine.
Tuy nhiên, báo chí sau đó đưa tin các nước không thống nhất quan điểm về khả năng kết nạp Ukraine.
Ngày 17 tháng 4, EU cho biết liên minh này sẽ cung cấp thêm 50 triệu euro viện trợ nhân đạo.
Cho những người chịu ảnh hưởng của cuộc xung đột ở Ukraine.
Cùng ngày, người đứng đầu cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn Filippo Grandi bày tỏ hy vọng.
Tình hình tại Ukraine sớm ổn định sau khi hơn 4,8 triệu người dân nước này đã phải sơ tán.
Kể từ khi xung đột xảy ra vào cuối tháng